Thưa quý vị, Đông Bắc Bộ và Hà Nội bắt đầu bước vào đợt nắng nóng đầu tiên.
Đây sẽ là khu vực nắng nóng muộn nhất.
Dù nắng nóng chưa quá gay gắt, tuy nhiên nắng lại kèm theo độ ẩm ở mức cao là trên 60%.
Nên sẽ khiến cho chúng ta có cảm giác bức bí và mệt mỏi.
Đối với Trung Bộ thì từ hôm nay cũng bắt đầu bước vào thời điểm nắng nóng trên diện rộng.
Nhiệt độ cao nhất là trong khoảng từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Riêng vùng núi Bắc Trung Bộ có thể nhiệt độ sẽ lên tới là 37 ba mươi 39 độ C.
Nắng nóng tại Nam Bộ thì cũng là hình thái thời tiết chủ đạo trong giai đoạn này.
Nhiệt độ trung bình sẽ là ở mức 35 đến 36 độ.
Trong dịp cuối tuần thì nhiều hoạt động ngoài trời có thể sẽ bị ảnh hưởng đến sức khỏe.
Quý vị lưu ý tránh hoạt động ngoài trời trong khung giờ là từ 11 đến 14 giờ.